Trong trường hợp này, nguồn vốn thực hiện dự án là nguồn vốn nhà nước ngoài ngân sách hay thuộc nguồn vốn khác.
Cơ quan chuyên môn về xây dựng có thẩm định dự toán của dự án nêu trên không?
Vấn đề ông Thuận hỏi, Bộ Xây dựng trả lời như sau.
Dự án đầu tư xây dựng công trình nêu tại nội dung hỏi của ông Thuận được sử dụng vốn nhà nước ngoài ngân sách.
Và được hướng dẫn cụ thể tại Điều 13 Thông tư số 18/2016 TT BXG ngày 30 tháng 6 năm 2016 của Bộ Xây dựng.
Quy định chi tiết và hướng dẫn một số nội dung về thẩm định phê duyệt dự án và thiết kế, dự toán xây dựng công trình.
Theo quy định tại Điều 25 Nghị định số 59/2015 NDCP ngày 18 tháng 6 năm 2015 của Chính phủ về quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Thì đối với thiết kế dự toán xây dựng thuộc dự án sử dụng vốn nhà nước ngoài ngân sách.
Sẽ do cơ quan chuyên môn về xây dựng theo phân cấp thực hiện thẩm định.
Có thời gian tham gia kháng chiến.
Năm 1979, bố ông nghỉ hưu cấp bậc thượng úy.
Bố ông chết ngày 29 tháng 2 năm 2016 và bị cắt lương hưu từ tháng 3 năm 2017.
Ông Hóa hỏi, như vậy có đúng không? Gia đình ông được hưởng những chế độ gì?
Về vấn đề này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời như sau.
Theo quy định của pháp luật về bảo hiểm xã hội, trường hợp người đang hưởng lương hưu bị chết.
Thì sẽ thôi hưởng lương hưu ở tháng liền kề tháng chết.
Trường hợp bố của ông chết ngày 29 tháng 2 năm 2000.
Thôi hưởng lương hưu từ tháng 3 năm 2016 là đúng với quy định của pháp luật.
Đối với người đang hưởng lương hưu hàng tháng bị chết, thân nhân được hưởng các quyền lợi sau.
Người lo mai táng được nhận trợ cấp mai táng phí bằng 10 lần mức tiền lương cơ sở tại tháng mà người nghỉ hưu chết.
Thân nhân đủ điều kiện quy định tại khoản 2 và khoản 3.
Điều 67 Luật Bảo hiểm xã hội, được hưởng trợ cấp tuất hàng tháng quy định tại Điều 68 Luật Bảo hiểm xã hội.
Trường hợp không có thân nhân đủ điều kiện hưởng trợ cấp tuất hàng tháng thì được giải quyết trợ cấp tuất một lần.
Với mức hưởng quy định tại khoản 2 điều 70 Luật Bảo hiểm xã hội.
Đề nghị ông căn cứ quy định tại khoản 2 điều 111 Luật Bảo hiểm xã hội hoàn thiện hồ sơ.
Nộp cho cơ quan bảo hiểm xã hội nơi cư trú để được xem xét giải quyết.
Trong tuần, Trung tâm Truyền hình và.
Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 20 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Trần Đăng Hải, Trịnh Văn Quảng, Trịnh Thị Bình ở thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại bản án.
Khán giả Phạm Thị Huyền, tỉnh Thái Bình, Đặng Ngọc Tranh, tỉnh Hải Dương, Nguyễn Phú Hiệp, thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Trần Thị Chén, Bùi Văn Thể, tỉnh Thái Bình, Trần Bảng, thành phố Đà Nẵng có đơn khiếu nại về chế độ chính sách.
Theo đó, chúng tôi đã chỉ ra nhiều công trình vi phạm không gian thoát lũ sông Hồng.
Những công trình này nếu không xử lý kịp thời sẽ dẫn đến nhiều hệ lụy khó lường.
Được biết, đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã yêu cầu rà soát các công trình vi phạm không gian thoát lũ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố sớm trình quy hoạch chi tiết không gian thoát lũ sông Hồng để làm cơ sở xử lý vi phạm.
Qua chương trình lần này, chúng tôi cảm ơn các đồng chí lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã kịp thời chỉ đạo xử lý vi phạm.
Hy vọng trong thời gian tới, các sở ngành sẽ nghiêm túc thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp.
Các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail.com.
Bạn đọc ng a.
hộp thư truyền hình báo nhân dân
Thời gian vừa qua, hộp thư truyền hình báo Nhân dân liên tục nhận được đơn.
Thư của ông Bạch Thái Toàn, thường trú tại khu 5 phố Cao Bang, phường Trường Thịnh, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Tố cáo chính quyền địa phương không làm thủ tục để truy tặng bà mẹ Việt Nam anh hùng cho mẹ của ông Toàn là cụ Nguyễn Thị Mận.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã đi xác minh và phát hiện một sự thật khác không như đơn thư của ông Bạch Thái Toàn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là căn nhà của ông Bạch Thái Toàn tại khu 5, phố Cao Bang, phường Trường Thịnh.
Thị xã Phú Thọ, cũng là nơi ông Toàn đang thờ cúng mẹ của ông Toàn là cụ Nguyễn Thị Mận.
Và hai người anh trai liệt sĩ là liệt sĩ Bạch Hồng Liên và liệt sĩ Bạch Lương Thiện.
Ông Toàn đưa cho chúng tôi xem những di vật mà các anh của ông là liệt sĩ Bạch Hồng Hiên và liệt sĩ Bạch Lương Thiện.
Những kỳ vật này được cụ Nguyễn Thị Mận lưu giữ. Sau khi cụ Mận mất, có truyền lại cho ông Toàn tiếp tục lưu giữ những kỳ vật này.
Cụ Nguyễn Thị Mận sinh năm 1913, mất năm 2007, là mẹ của hai liệt sĩ Bạch Hồng Hiên và liệt sĩ Bạch Lương Thiện.
Theo Nghị định số 56/2013 NDCP của Chính phủ quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành pháp lệnh quy định vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Thì trường hợp của cụ Nguyễn Thị Mận đủ điều kiện được truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đến năm 2013, tức là 7 năm.
Thì tự nhiên là tôi không thấy có một cái gì cả, là không thấy là gửi quà của chủ tịch nước rồi hương khói.
Năm 13 bắt đầu có chế độ hương khói là không có chế độ hương khói và quà chủ tịch nước nữa.
Tôi bắt buộc là đơn thư đi các nơi rồi gửi cả chủ tịch nước nhưng mà cũng không thấy là hồi âm hay là họ chuyển sai.
Tôi gửi cả thư bảo đảm, rồi về tỉnh, bí thư tỉnh ủy, rồi thị ủy, rồi ủy.
Ủy ban thị xã, rồi Sở Lao động Xã hội tôi xuống tôi hỏi và yêu cầu các ông phải trả lời bằng công văn.
Về cái chế độ của bà mẹ Việt Nam anh hùng như thế nào? Ông trả lời.
Đi tìm câu trả lời tại sao cụ Nguyễn Thị Mận tới giờ vẫn chưa được truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Phóng viên tìm đến Ủy ban nhân dân phường Trường Thịnh, thị xã Phú Thọ và đây là nguyên nhân.
Những thời gian gần đây, từ khi mà có cái quyết định là để.
Để kê khai mẹ Việt Nam anh hùng á.
Thì phường đã mời rồi, chúng tôi ghi rất rõ là những cái ngày mời thế thì chúng tôi bao giờ cũng đến rất đủ.
Mà không bao giờ anh Bạch Thái Toàn đến cả.
Thế và chúng tôi là sau mỗi cuộc họp là ngồi chờ cho đến hết giờ anh không đến thì phường lại phải lập một cái biên bản là vắng mặt.
Và chúng tôi đều ký vào đấy đầy đủ.
Bởi vì không bao giờ là chúng tôi vắng mặt những cái buổi họp giải quyết cái vấn đề gia đình chính sách này của gia đình.
Anh Bạch Thái Toàn.
Thế nhưng không bao giờ anh hề đến nữa cả.
Anh toàn bận lý do là ốm rồi là bị thế nọ thế kia không đến.
Gia đình thì không thống nhất trong cái việc.
Ủy quyền cho ai trong gia đình thực hiện.
Thì địa phương đã có nhiều buổi họp, nhiều hội nghị đã mời các tòa bác Miện, bác Toàn ra cùng giải quyết.
Nhưng riêng bác Miện thì là bác ấy chấp hành nghiêm túc.
Nhưng Toàn thì đa số là bác không giả.
Hầu như không ra.
Thế nhưng lại có ý kiến trái ngược.
Thứ hai là ngoài việc là khi đã không thống nhất gia đình, chúng tôi mời anh em trong gia đình có hai bá nữa, còn hai bá ở hai nơi khác nhau.
Cũng đến đây để cũng cùng để thực hiện.
Làm sao ủy quyền cho ai để địa phương giải quyết cái việc cho đúng chế độ chính sách để mẹ không thiệt thòi và gia đình không thiệt thòi.
Địa phương cũng là vinh dự.
Việc phong tặng và truy tặng mẹ Việt Nam anh hùng.
Không những chỉ riêng, đây là vinh dự không chỉ riêng cho gia đình mà cho cả địa phương.
Nếu mà địa phương mà có nhiều bà mẹ Việt Nam anh hùng thì đương nhiên là cái địa phương là rất là tốt, phải không ạ?
Thế cho nên là cái này không phải là chúng tôi không có trách nhiệm như đơn của ông Toàn đã nói.
Ủy ban nhân dân phường Trường Thịnh, thị xã Phú Thọ đã nhiều lần mời ông Bạch Thái Toàn đến Ủy ban nhân dân phường Trường Thịnh.
Làm thủ tục phong tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho cụ Nguyễn Thị Mận.
nhưng ông toàn đều không biết
Ông Toàn đều không đến làm thủ tục mà liên tục gửi đơn thư khắp nơi, mặc dù các sở ban ngành tỉnh Phú Thọ đã có công văn trả lời và hướng dẫn.
Nhưng vì tranh chấp trong gia đình ông Toàn nên việc truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho cụ Nguyễn Thị Mận là rất khó khăn.
Hơn nữa, ông Toàn không hợp tác với chính quyền địa phương và luôn đổ lỗi cho chính quyền địa phương thiếu quan tâm là một sự thật đáng buồn.
Anh Toàn có làm đơn đâu mà đòi.
Trong đơn kia anh ấy đề nghị nọ lại đề nghị kia, tại sao không được nhận quà, tại sao không có được phong mẹ tôi không được phong anh hùng.
Anh có làm thủ tục đâu, anh có làm đơn đâu, anh không kê khai gì cả, anh không gặp gỡ ai cả để mà làm kê khai thủ tục.
Thì làm sao người ta công nhận cho anh được, anh có hồ sơ đâu.
Cấp trên người ta căn cứ vào đâu mà phong cho bà cụ nhà tôi?
Thế còn hồ sơ thì hiện nay chúng tôi đã thiết lập thì thẩm định thì đã điều kiện, duy nhất còn một cái khâu là.
Là cái khâu mà là cái phần ủy quyền này, trong cái mẫu ủy quyền của cái nghị định 56 ban hành là chúng ta chưa chưa thiết lập được.
Và gia đình chưa có được cái mẫu một cách là các hàng con mà hiện nay tôi được trao đổi với các anh là hiện nay thì bốn con của mẹ.
Trừ hai liệt sĩ ra thì bốn con vẫn còn sống.
Ủy quyền này thì không cái việc tâm linh, việc nghĩa, việc trong nội bộ của gia đình dòng họ.
Cái này thì chúng tôi không thể can thiệp được, chỉ có qua con đường đoàn thể thì tuyên truyền thuyết phục vận động thôi.
Chứ chúng ta không thể chỉ định hoặc là bắt buộc hay là ai đó.
Cái việc là việc của nội bộ gia đình.
Thì cái này thì trong tất cả các cái văn bản hướng dẫn thì đều là tuyên truyền thuyết phục và vận động thôi.
Thế nếu mà các anh vẫn không ủy quyền được thì chưa có một cái bộ mà thậm chí chúng tôi cũng nói là trong cái ý kiến trả lời của Bộ trưởng.
Dân hỏi bộ trưởng trả lời đấy.
Bộ trưởng cũng đã nói rất là nhiều lần là cái chuyện là kể cả cái thờ cúng liệt sĩ.
Nếu mà chưa thống nhất được, trong gia đình dòng họ chưa thống nhất được thì nhà nước tạm thời để.
Để chế độ đó là không giao cho ai cả, bởi vì tôi nói thật, đồng tiền ít nhưng mà nội bộ gia đình mất đoàn kết là những cái chuyện nó thực sự không hay.
Trong những năm qua, các cấp ngành địa phương của tỉnh Phú Thọ đã thực hiện kịp thời các chế độ chính sách của Đảng, Nhà nước.
Đối với các bà mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Đó cũng là tri ân của Đảng, Nhà nước và nhân dân trước sự hy sinh và đóng góp to lớn của các mẹ đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
việc các mẹ được phong tặng truy tặng gia đình
Truy tặng danh hiệu cao quý của Đảng và Nhà nước, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn cao cả của dân tộc.
Đồng thời ghi nhận công lao trời biển và sự hy sinh to lớn của các mẹ đối với Tổ quốc.
Vì vậy, việc ông Bạch Thái Toàn liên tục đơn thư gửi khắp nơi nhưng thực chất là mâu thuẫn gia đình.
Làm chậm truy tặng danh hiệu cao quý Bà mẹ Việt Nam anh hùng đối với cụ Nguyễn Thị Mận.
Việc làm này cần được chính quyền địa phương có phương án giải quyết để sớm truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng đối với cụ Nguyễn Thị Mận.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.